Hiệp hội và các viện văn hóa và các đại sứ quán châu Âu cùng hãng phim tài liệu và khoa học Trung ương.
Đã bền bỉ trên hành trình đưa phim tài liệu đến với công chúng yêu điện ảnh Việt Nam.
Đây là năm thứ 11 Liên hoan phim tài liệu châu Âu Việt Nam được tổ chức.
Liên hoan phim tài liệu lần thứ 11 quy tụ 10 quốc gia, bao gồm Áo, Bỉ, Pháp, Italia, Đức.
Israel, Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Cộng hòa Séc, Vương quốc Anh, bên cạnh nước chủ nhà Việt Nam.
Từ ngày 1 đến ngày 10 tháng 10 năm 2020, khán giả sẽ được thưởng thức những tác phẩm điện ảnh tài liệu của Việt Nam.
Và của các quốc gia tham gia, nhiều bộ phim trong đó đã giành được các giải thưởng danh giá.
Hai phim của các tác giả độc lập Việt Nam cũng được giới thiệu tại buổi chiếu riêng vào thứ Bảy ngày 3 tháng 10 năm 2020.